chúng tôi khai thác đối tượng thì tôi có hỏi đối tượng là cái tem này thì lấy ở đâu ra

thì các ông chí biết là search trên mạng đặt in xong đó nó là đóng gói vào sản phẩm
ngoài ra kể cả các tem phụ ở trên này nữa
Đấu tranh có hỏi thì đối tượng nói là mua trên mạng xong về bán cho bệnh nhân thôi. Thì chúng tôi khai thác đối tượng thì tôi có hỏi đối tượng là cái tem này thì lấy ở đâu ra, thì đối tượng có nói rằng là lên mạng, search trên mạng sau đó về đặt in. Thì các đồng chí biết là search trên mạng đặt in, sau đó là đóng gói vào sản phẩm. Đấy. Ngoài ra kể cả các cái tem phụ ở trên này nữa, sản xuất ở Canada hay ở Úc cũng là đối tượng là search trên mạng xong rồi về dán tem phụ vào.
Ngày 10 tháng 1 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Đã ra lệnh bắt giữ Lý Mạnh Thông và Lý Thị Thùy Linh.
Về hành vi buôn bán hàng giả làm thuốc chữa bệnh và thuốc phòng bệnh.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra xử lý.
Nhân chuyến thăm chúc Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 tại tỉnh Đắk Lắk.
Chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn công tác Trung ương.
Đã đến thăm, chúc Tết cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Đắk Lắk.
Về phía địa phương có các đồng chí lãnh đạo tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã ghi nhận và biểu dương những thành tích.
Mà lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đã đạt được.
Trong đó nổi bật là việc giữ vững ổn định tình hình an ninh chính trị.
Không để bị động bất ngờ, chủ động phòng ngừa, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Góp phần quan trọng vào việc phát triển kinh tế xã hội của tỉnh nhà.
Chủ tịch Quốc hội cũng lưu ý.
Trong thời gian tới, Công an tỉnh cần thực hiện hiệu quả nghị quyết của Bộ Chính trị.
Về chiến lược bảo vệ an ninh quốc gia, triển khai đồng bộ.
Kết hợp chặt chẽ các biện pháp phòng ngừa nghiệp vụ và phòng ngừa xã hội.
Tích cực tấn công chấn áp các loại tội phạm, quyết tâm đẩy lùi, làm giảm các loại tội phạm.
Trước mắt, Công an tỉnh Đắk Lắk cần triển khai nghiêm túc, hiệu quả.
Đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Canh Tý hai nghìn.
Để nhân dân vui xuân đón Tết.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, Chủ tịch Quốc hội chúc Công an tỉnh Đắk Lắk.
Sẽ tiếp tục hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, trở thành điểm sáng trong toàn lực lượng công an toàn quốc.
Chúc cán bộ chiến sĩ cùng gia đình một năm mới mạnh khỏe, tràn đầy hạnh phúc.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ và luôn xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó. Nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức gặp mặt.
Chúc Tết các đồng chí cán bộ cấp cao của lực lượng Công an Nhân dân đã nghỉ hưu.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Đông, miền Tây Nam Bộ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi gặp mặt.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Những thành tích của lực lượng công an nhân dân có sự đóng góp quan trọng không thể thiếu của các đồng chí tướng lĩnh, sĩ quan cấp cao công an nhân dân qua các thời kỳ.
Mặc dù đã nghỉ hưu, nhưng các đồng chí vẫn tâm huyết với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Những tình cảm và sự cống hiến không ngừng của các đồng chí là nguồn cổ vũ, động viên, định hướng rất quan trọng đối với các thế hệ lãnh đạo, cán bộ, chiến sĩ công an nhân dân hiện nay.
Góp phần quan trọng vào công tác bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn những đóng góp, sự ủng hộ quý báu của các đồng chí tướng lĩnh, sĩ quan cấp cao Công an Nhân dân qua các thời kỳ.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, năm 2020 là năm cuối có ý nghĩa quan trọng trong việc thực hiện thắng lợi toàn bộ nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Là năm tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Và các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước.
Vì vậy, nhiệm vụ của ngành công an được xác định ngày càng nhiều hơn.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm kính chúc các đồng chí và thân nhân các đồng chí.
Nguyên là lãnh đạo Bộ Công an, các đồng chí tướng lĩnh, sĩ quan cấp cao cùng gia đình mạnh khỏe, an khang, thịnh vượng.
Mong muốn tiếp tục nhận được những ý kiến quý báu của các đồng chí.
Để lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó trong thời gian tới.
Sáng nay, Đoàn Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam do Hòa thượng Thích Bảo Nghiêm, Phó Chủ tịch Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm chúc Tết Bộ Công an nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì đón tiếp đoàn.
Tại buổi tiếp, thay mặt Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Hòa thượng Thích Bảo Nghiêm đã gửi lời cảm ơn chân thành đến lãnh đạo Bộ Công an.
Trong thời gian qua đã quan tâm giúp đỡ Giáo hội Phật giáo Việt Nam trong các hoạt động Phật sự.
Tạo điều kiện giúp đỡ Giáo hội Phật giáo Việt Nam tổ chức thành công nhiều sự kiện quan trọng.
Hòa thượng Thích Bảo Nghiêm mong muốn trong thời gian tới.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam sẽ tiếp tục nhận được sự phối hợp giúp đỡ từ Bộ Công an trong các hoạt động Phật sự.
Nhân dịp này, Hòa thượng Thích Bảo Nghiêm cũng chia sẻ mất mát với lực lượng công an nhân dân.
Về sự hy sinh của ba chiến sĩ công an nhân dân trong khi làm nhiệm vụ tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang gửi lời cảm ơn chân thành.
Đến Đoàn Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã đến thăm chúc Tết Bộ Công an nhân dịp năm mới.
Đồng chí Thứ trưởng thông báo tóm tắt với đoàn những thành tích nổi bật của lực lượng Công an Nhân dân trong năm 2019, đồng thời ghi nhận.
Và cảm ơn những đóng góp của Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam vào những thành tích mà lực lượng Công an Nhân dân đạt được trong thời gian qua.
Thứ trưởng Lương Tam Quang cũng gửi lời chúc mừng năm mới đến toàn thể tăng ni Phật tử mạnh khỏe, an lành, hạnh phúc.
Mong muốn thời gian tới, Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam tiếp tục động viên tăng ni Phật tử.
Phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an nhân dân trong việc giữ gìn an ninh trật tự, góp phần xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, nâng tầm vị thế của đất nước.
Cũng trong sáng nay, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an thăm, làm việc và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Tại buổi gặp mặt, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc đã biểu dương đánh giá cao những kết quả lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi đã đạt được trong năm 2000.
Đồng thời yêu cầu các lực lượng cần tiếp tục làm tốt công tác nắm tình hình.
Kịp thời tham mưu cho cấp ủy, chính quyền địa phương các giải pháp trong công tác đảm bảo an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Trong đó tập trung vào các nhiệm vụ công tác trọng tâm, đặc biệt là Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc.
Đồng chí Thứ trưởng cũng nhấn mạnh, từ nay đến Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Công an tỉnh Quảng Ngãi cần tập trung toàn lực lượng, làm tốt công tác đấu tranh chấn áp tội phạm.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ và thực hiện tốt Nghị định 36 của Chính phủ về quản lý sử dụng pháo, chủ động nắm chắc tình hình.
Giải quyết tốt những vấn đề liên quan đến an ninh trật tự ngay từ cơ sở, không để xảy ra đột xuất bất ngờ.
Đảm bảo môi trường bình an để nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.
Chiều nay tại Hà Nội, nhằm phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Bộ Công an trang trọng phát động trong toàn lực lượng công an nhân dân phong trào học tập tấm gương dũng cảm hy sinh của Đại tá Liệt sĩ Nguyễn Huy Thịnh.
Đại úy liệt sĩ Phạm Công Huy.
Thượng úy liệt sĩ Dương Đức Hoàng Quân.
Vì kỷ cương phép nước, vì bình yên cuộc sống của nhân dân.
Đã anh dũng hy sinh trong quá trình làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự tại thôn Hoành, xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Sự buổi lễ phát động có các đồng chí.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Trần Thị Hà, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương, Thứ trưởng Bộ Nội vụ, cán bộ, lãnh đạo chủ chốt của công an các đơn vị địa phương.
Tại lễ phát động, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã thông báo tóm tắt tình hình vụ vi phạm pháp luật tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Và quá trình truy bắt tội phạm, anh dũng hy sinh của ba đồng chí công an nhân dân.
Theo đó, đầu tháng 12 năm 2019, nhóm đối tượng trong tổ đồng thuận do Lê Đình Kình.
Và Lê Đình Công cầm đầu, chủ mưu, đã tập trung xô xát, chửi bới, đe dọa lãnh đạo và cán bộ UBND xã Đồng Tâm.
Đe dọa, chửi bới những đại biểu đã phát biểu ủng hộ việc làm của chính quyền các cấp.
Tại hội nghị đối thoại của Thanh tra Chính phủ, UBND thành phố Hà Nội với nhân dân xã Đồng Tâm.
Nhóm đối tượng do Lê Đình Kình cầm đầu tiếp tục chuẩn bị nhiều vỏ chai bia để làm bom xăng, mua lựu đạn.
Dao đâm, vôi bột, phân công nhiệm vụ cho từng đối tượng, bộc lộ sẽ có những hành động cực đoan.
Như bắt giữ cán bộ, gây cháy, nổ trụ sở ubnd xã, nhà cán bộ để gây áp lực đòi hỏi yêu sách.
Và thu hút sự chú ý, theo dõi của cộng đồng trong nước và quốc tế.
Từ ngày 31 tháng 12 năm 2019, các đơn vị quân đội bắt đầu xây dựng tường rào sân bay Miếu Môn.
Ở trên địa phận các xã thuộc huyện Chương Mỹ.
Nhóm đối tượng chống đối gia tăng sự manh động, có nhiều lời lẽ đe dọa đến việc xây dựng tường rào.
Chúng chửi bới, ném pháo nổ, ngăn cản xe của các đơn vị quân đội chờ, tập kết phương tiện, vật liệu xây dựng.
Tại khu vực sân bay Miếu Môn.
Chúng tiếp tục đe dọa nếu các lực lượng chức năng triển khai xây dựng tường rào đến khu vực đất Đồng Tâm.
Sẽ cho nổ cây xăng Miếu Môn và nhà riêng đồng chí Chủ tịch UBND xã Đồng Tâm cùng nhà của một số cán bộ xã khác.
Trước tình hình nêu trên, để đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ thi công xây dựng tường rào sân bay Miếu Môn.
Bộ Công an đã chỉ đạo một số đơn vị của Bộ hỗ trợ Công an thành phố Hà Nội triển khai phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Đã được UBND tp Hà Nội phê duyệt.
Lực lượng công an đã bố trí, lập chốt, tổ công tác để bảo vệ các mục tiêu như trường học, cây xăng, trụ sở UBND xã Đồng Tâm.
Và các địa điểm các đối tượng đe dọa tấn công để phòng ngừa, ngăn chặn kịp thời những hành vi manh động.
Ngày 9 tháng 1 năm 2020, khi lực lượng công an đến cổng làng Hoành, xã Đồng Tâm, triển khai phương án bảo đảm an ninh trật tự theo kế hoạch.
Các đối tượng trong tổ đồng thuận đã lập tức sử dụng lựu đạn, bom xăng, pháo sáng, dao phóng, tấn công.
Dù đã dùng loa kêu gọi nhưng các đối tượng không bỏ vũ khí, vẫn ngoan cố ném ba quả lựu đạn vào lực lượng chức năng.
Trong quá trình tổ công tác truy đuổi, triển khai bắt giữ, các đối tượng tiếp tục sử dụng bom xăng, gạch đá.
Tuyếp sắt có gắn lưỡi dao đâm vào tổ công tác khiến ba cán bộ công an bị thương, rơi xuống hố giữa nhà Lê Đình Hợi và Lê Đình Trức.
Các đối tượng đã ném bom xăng, đổ xăng xuống hố, phóng hỏa, khiến 3 cán bộ chiến sĩ công an hy sinh.
Phát biểu tại lễ phát động, Thứ trưởng Lê Quý Vương nêu rõ, những ngày qua, để thi hành nhiệm vụ, lực lượng công an nhân dân.
Trực tiếp là cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát cơ động Thủ đô, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động và Công an thành phố Hà Nội.
Đã nêu cao tinh thần trách nhiệm, ý chí quyết tâm bảo vệ mục tiêu, đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Trong quá trình làm nhiệm vụ, Đại tá Nguyễn Huy Thịnh, Đại úy Phạm Công Huy, Thượng úy Dương Đức Hoàng Quân đã anh dũng hy sinh.
Đây là niềm tiếc thương vô hạn của đồng chí, đồng bào, là tổn thất, mất mát lớn đối với lực lượng công an nhân dân và gia đình, người thân của các đồng chí.
Trong tình hình hiện nay, sự dũng cảm, không quản hy sinh, quyết tâm bảo vệ kỷ cương phép nước và sự bình yên, hạnh phúc của nhân dân, của các liệt sĩ.
Là tấm gương sáng chói, ý chí cách mạng và tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Đã tô thắm thêm truyền thống anh hùng vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Là nguồn động lực thôi thúc.
Cổ vũ cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân.
Tiếp tục phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Trước những hành động dũng cảm, không quản ngại hy sinh của ba đồng chí, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đã ký quyết định truy tặng huân chương chiến công hạng nhất, Thủ tướng Chính phủ cấp bằng Tổ quốc ghi công.
Bộ trưởng Bộ Công an đã quyết định thăng cấp bậc hàm vượt cấp cho ba đồng chí.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quý Vương đã phát động phong trào thi đua.
Học tập tấm gương hy sinh dũng cảm của ba đồng chí.
Với khẩu hiệu hành động, mỗi cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân phát huy truyền thống anh hùng cách mạng.
Nguyện đem sức lực, trí tuệ phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Thưa các đồng chí, chúng ta không chùn bước, chúng ta luôn tiến lên.
Niềm vui hạnh phúc của nhân dân là.
Sống của lực lượng và của mỗi cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân.
Với tinh thần đó, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ.
Tôi kêu gọi toàn lực lượng Công an Nhân dân tiếp tục phát huy truyền thống vẻ vang.
Đẩy mạnh học tập, làm theo những tấm gương anh dũng.
Không quản hy sinh của các thế hệ cha anh và đồng chí đồng đội.
Tiếp tục đoàn kết thống nhất, nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Nỗ lực quyết tâm vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị ngay sau lễ phát động, công an các đơn vị địa phương.
Khẩn trương tổ chức lễ phát động trong toàn lực lượng.
Học tập noi gương anh dũng hy sinh.
Cống hiến trọn cuộc đời vì sự nghiệp cao cả, thiêng liêng.
Bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ nhân dân của ba đồng chí.
Đại tá liệt sĩ Nguyễn Huy Thịnh.
Liệt sĩ Phạm Công Huy.
Thượng úy Liệt sĩ Dương Đức Hoàng Quân.
Bên cạnh đó, cần tăng cường tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Về tấm gương anh dũng hy sinh của ba liệt sĩ.
Kịp thời, kiên quyết ngăn chặn, phản bác các luận điệu xuyên tạc, sai trái của các thế lực thù địch.
Trước những vụ việc phức tạp về an ninh trật tự xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Và các địa phương khác để nhân dân cả nước hiểu rõ, ủng hộ, giúp đỡ lực lượng công an nhân dân.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị công an các đơn vị địa phương và toàn thể cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng.
Phát huy truyền thống tương thân tương ái, quan tâm, thăm hỏi, chia sẻ.
Giúp đỡ bằng những hành động thiết thực nhất để gia đình và người thân của ba đồng chí đã hy sinh.
Vơi đi phần nào những đau thương, mất mát, khó khăn trong cuộc sống.
Sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị hợp tác đào tạo ASEAN Apol lần thứ 10.
Viết tắt là AMMTC 10.
Do Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị liên quan của Bộ Công an tổ chức.
Hội nghị quy tụ gần 50 đại biểu đến từ 21 nước.
Trong đó có 10 nước ASEAN, Ban thư ký ASEAN Apol, các đối tác đối thoại và quan sát viên.
Hội nghị năm nay có chủ đề Đối tác vinh quang, sức mạnh vững vàng.
Nhấn mạnh và đánh giá cao mối quan hệ đối tác bền vững.
Không chỉ giữa các nước ASEAN với nhau.
Mà còn giữa các nước ASEAN với các đối tác đối thoại và quan sát viên.
Mối quan hệ đối tác này cần phát huy hiệu quả cao hơn nữa.
Trong hợp tác đào tạo và nâng cao năng lực.
Có như vậy mới tăng cường sức mạnh tổng thể của cả khu vực.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Và các mối đe dọa thách thức an ninh mới nổi khác.
Với chủ đề này, AMMTC 10 mong muốn sẽ nhận được những sáng kiến.
Đóng góp và các chương trình đào tạo tập huấn cụ thể thiết thực từ các nước đối tác.
Để đáp ứng những nhu cầu ngày càng bức thiết về năng lực cho lực lượng thực thi pháp luật.
Tại hội nghị, các đại biểu đã cùng nhau đánh giá tiến độ thực hiện các sáng kiến.
Được nêu ra tại AMMTC 9 tổ chức tại Brunei.
Thảo luận các nội dung đã được thông qua tại Hội nghị Tư lệnh Cảnh sát các nước Đông Nam Á.
Lần thứ 39 về lĩnh vực đào tạo và nâng cao năng lực.
Cập nhật tình hình triển khai các chương trình hỗ trợ hợp tác.
Từ các nước đối tác đối thoại và quan sát viên.
Sáng nay tại Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Ban Tuyên giáo Trung ương đã phối hợp với Đảng ủy Công an Trung ương.
Tổ chức lễ khai mạc hội thi trung khảo báo cáo viên giỏi toàn quốc năm 2019.
Hội thi báo cáo viên giỏi toàn quốc năm 2019 là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng.
Cung cấp những thông tin thời sự chính thống, bổ ích.
Góp phần nâng cao nhận thức, tạo sự đồng thuận, thống nhất.
Trong triển khai thực hiện các nghị quyết chỉ thị của Đảng.
Tạo sự chuyển biến về đổi mới phương thức.
Nâng cao chất lượng và hiệu quả công tác tuyên truyền miệng.
đáp ứng yêu cầu của tình hình mới.
Tạo điều kiện để báo cáo viên giao lưu, học hỏi kinh nghiệm.
Nâng cao trình độ, năng lực, kỹ năng thuyết trình.
Thúc đẩy việc đổi mới phương thức tuyên truyền miệng.
Tại hội thi trung khảo toàn quốc.
Mỗi thí sinh phải trải qua 3 phần thi.
Gồm trình bày đề cương, thuyết trình và trả lời câu hỏi của ban tổ chức.
Có liên quan đến các nghị quyết chỉ thị của Đảng.
Học và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Công tác dân vận, chống tự diễn biến tự chuyển hóa.
Theo kế hoạch, hội thi sẽ diễn ra trong 2 ngày 14 và 15 tháng 1.